Được biết năm 2013, tỉnh Bình Định đã có phương án xây dựng trạm điều áp nước với kinh phí trên 17 tỷ đồng nhằm cung cấp nước sạch cho người dân.
Tuy nhiên tỉnh vẫn chưa bố trí được kinh phí nên vẫn chưa triển khai.
Việc cấp nước sạch cho gần 800 hộ dân thành phố Quy Nhơn là một việc làm rất cấp thiết.
Người dân đang mong chờ các cấp lãnh đạo của tỉnh, thành phố sớm có giải pháp tháo gỡ khó khăn, cấp nước sạch cho hai khu vực này.
Ngày 24 tháng 8, Công an tỉnh Thái Nguyên đã tổ chức hội nghị.
Phát huy vai trò người có uy tín trong đồng bào dân tộc thiểu số đối với công tác bảo đảm an ninh trật tự trên địa bàn tỉnh năm hai nghìn.
Với sự tham gia của đại diện lãnh đạo Bộ Công an, lãnh đạo tỉnh và 37 người có uy tín tiêu biểu.
Đại diện cho hơn 400 người có uy tín trong 8 dân tộc thiểu số của tỉnh Thái Nguyên.
Theo báo cáo tại hội nghị, Thái Nguyên hiện có 401 người có uy tín theo tiêu chí chỉ thị 06 của Thủ tướng Chính phủ.
Về phát huy vai trò người có uy tín trong đồng bào dân tộc thiểu số trong sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Những hạt nhân này thường xuyên tham gia tuyên truyền, vận động đồng bào dân tộc thiểu số.
Chấp hành chủ trương chính sách của Đảng, Nhà nước và tham gia hòa giải ở cơ sở.
Tích cực phòng ngừa, phát hiện, tố giác tội phạm, thực hiện quản lý nhà nước về an ninh trật tự.
Tại hội nghị, nhiều đại biểu cho rằng để phát huy hiệu quả vai trò của người có uy tín trong đồng bào dân tộc thiểu số.
Trong thời gian tới, lực lượng công an cần tiếp tục chủ động tham mưu cho cấp ủy, chính quyền chỉ đạo.
Và phối hợp với các ban ngành đoàn thể các cấp thực hiện tốt phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Tiếp tục tuyên truyền vận động và giúp đỡ để người có uy tín có điều kiện phát huy vai trò của mình.
Đối với công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Nhân dịp này, Công an tỉnh Thái Nguyên đã tặng 37 suất quà nhằm động viên những người có uy tín.
Tiêu biểu trong vùng đồng bào dân tộc thiểu số năm 2015.
Thưa quý vị và các bạn, sau kỳ nghỉ hè, hầu hết các trường đã mở cửa đón học sinh trở lại.
Đây cũng là thời gian để các trường chuẩn bị cơ sở vật chất, lấy lại tinh thần học tập cho các em.
Bên cạnh việc củng cố lại kiến thức cũ, nhiều trường còn chú trọng đến việc tổ chức các hoạt động định hướng.
Truyền cảm hứng cho học sinh trước khi bước vào năm học mới.
Với những cuộn băng keo đầy màu sắc và thân thiện với môi trường như thế này.
Các học sinh trường tiểu học Ngôi Sao đã có thể tự tay làm ra những món đồ xinh xắn, cần thiết.
Giảm thiểu danh mục những đồ dùng học tập mà cha mẹ các em phải mua sắm trước ngày khai giảng năm học mới.
Đây là những hoạt động nằm trong chương trình khởi động tạo hứng khởi cho năm học mới tại ngôi trường này. Nhà trường cũng luôn luôn giáo dục các con việc bảo vệ môi trường, yêu môi trường, thân thiện với môi trường. Ví dụ như với những cái cuộn là băng dính như thế này thì rất là sinh động, các con rất là thích.
Và dùng những cuộn băng dính như thế này, các con đã dùng để trang trí này, để dán các cái góc sáng tạo trong lớp này.
Thậm chí các con dùng để bọc vở này, dùng để chuẩn bị các đồ dùng học tập cho mình.
Và thông qua những hoạt động này thì chúng tôi đã thấy rõ ràng một điều là các con học sinh rất là phấn khởi và đều náo nức để chuẩn bị sẵn sàng bước vào một năm học mới ạ.
Phá vỡ mọi khoảng cách, kết nối bạn bè, liên kết chặt chẽ các khối lớp trong tình đoàn kết, yêu trường, yêu lớp.
Rèn luyện tính kỷ luật.
Tự tin, khám phá và trân trọng giá trị bản thân.
Đó chính là mục tiêu hướng tới của ngày định hướng Bay 2016 trước thềm năm học mới được tổ chức tại trường phổ thông quốc tế Newton.
Cũng tương tự như vậy, Inspiration Days của trường Trung học phổ thông chuyên Nguyễn Huệ, Hà Nội cũng đã diễn ra sôi nổi vào hôm 21 tháng 8 vừa qua.
Với chủ đề Bản năng và thông điệp hãy sống mạnh mẽ và vô tư như những đóa hoa mới nở.
Ngày hội là.
Cách mới lạ nhằm chào đón và truyền cảm hứng cho các tân học sinh hiểu thêm về ngôi trường.
Cũng như nhanh chóng hòa nhập với nhau được các học sinh khối 11, 12 đứng ra tổ chức.
Không đơn giản chỉ là hoạt động để tạo niềm vui, mà những hoạt động đầu năm học còn phải có ý nghĩa là những hoạt động định hướng cho một năm học.
Thì các con sẽ được tiếp cận một chương trình học như thế nào, một phương pháp học như thế nào, một tinh thần ý thức học như thế nào.
Và cũng định hướng cho các con biết là các con phải có trách nhiệm tiếp nối cái truyền thống để ghi tiếp những cái thành tích cho nhà trường như thế nào.
Chủ đề của Inspiration Day 2016, chúng em lấy cảm hứng từ hình tượng người thổ dân và chủ đề sẽ là bản năng.
Bởi vì với cái chủ đề đấy thì chúng em rất là muốn các em lớp 10 tự khám phá những cái tiềm năng sẵn có trong bản thân mình, phát huy những cái đó thành cái điểm mạnh.
Trên thực tế, những hoạt động như thế này luôn thu hút và tạo sự hứng khởi mạnh mẽ cho các em.
Khuyến khích các em mở rộng giao lưu, kết nối, làm quen với những người bạn sẽ cùng kề vai sát cánh bên mình trong suốt một năm học.
Và quan trọng hơn hết, chính việc khởi động này còn giúp cho các em định hình được mục tiêu, biết được mình sẽ làm những gì trong năm học mới để không bị lệch phương hướng.
Tạo động lực và hứng khởi cho học sinh cũng chính là một trong những mục tiêu đổi mới mà ngành giáo dục đang hướng tới.
Còn tại thành phố Hà Tĩnh, đầu năm học mới.
Hàng trăm phụ huynh có con bước vào lớp học đầu cấp, nhất là bậc học mầm non, lại thấp thỏm lo âu khi chưa tìm được chỗ học cho con mình.
Thiếu giải pháp căn cơ, cách làm khoa học là nguyên do chính đã tạo nên cơn sốt tuyển sinh đầu vào ở thành phố Hà Tĩnh.
Mặc dù nằm ở vùng ngoại thành và cách xa trung tâm thành phố Hà Tĩnh, nhưng năm học này, cơn sốt tuyển sinh đầu cấp cũng lan đến trường mầm non Thạch Đồng.
Theo chia sẻ của ban giám hiệu nhà trường, dù chỉ có 6 phòng học dành cho các nhóm tuổi khác nhau.
Nhưng do số lượng học sinh gia tăng, năm học này nhà trường đã cải tạo khu vực nhà bếp để tăng thêm phòng học cho các cháu.
Cũng như các năm học trước, số học sinh đầu cấp, nhất là bậc học mầm non, tăng cao hơn rất nhiều so với khả năng tiếp nhận của các trường học trên địa bàn.
Ở đây thì khó khăn chủ yếu là về cơ sở vật chất.
Nhà trường thì với quy mô nhóm lớp chỉ được có 10 lớp, mà hiện nay trước cái thực trạng của nhu cầu của con em trên địa bàn.
Thì nhà trường cũng đã mở đến 12 lớp, là phải lấy đến 2 phòng chức năng, đó là phòng âm nhạc và cái phòng họp của giáo viên để mở thêm lớp học. Tuy nhiên vẫn không đáp ứng được cái nhu cầu của con em trên địa bàn. Thì hiện nay nhà trường đã tuyển 33 cháu trên lớp.
Mặc dù đã được công nhận đạt chuẩn quốc gia mức độ 2 với các quy định bắt buộc về chất lượng tổ chức các hoạt động chăm sóc.
Giáo dục trẻ và tiếp cận trình độ phát triển của trường mầm non ở các nước tiên tiến trong khu vực và trên thế giới.
Tuy nhiên năm học này.
Trường mầm non Bắc Hà cũng phải phá rào để giải quyết tình thế khó khăn cho thành phố.

Thì hiện tại thì nhà trường đã ghép được hai lớp, mở thêm hai lớp 3 tuổi. Trong xu thế phát triển như hiện nay, bên cạnh các.
Trường học nằm trong hệ thống công lập tại thành phố Hà Tĩnh.
Đã xuất hiện nhiều trường học mầm non tư thục với chất lượng khá cao.
Tuy nhiên, không ít bậc phụ huynh có mức thu nhập trung bình.
Tỏ ra khá lo lắng đối với các khoản đóng góp của các trường tư thục.
Với cái kinh tế gia đình thì.
Với cái điều kiện kinh tế gia đình mình thì.
Nếu mà học tư thục thì khá vất vả, khó khăn.
Bởi vì là lương công chức.
Mà lại bố lại làm ngoài thu nhập ổn định.
Cho nên không đủ điều kiện để cho con học trường tư.
Hiện tượng nóng đầu mùa tuyển sinh ở thành phố Hà Tĩnh không phải bây giờ mới có.
Do vậy, bên cạnh công tác tuyên truyền.
Góp phần thay đổi nhận thức của các bậc phụ huynh về tư tưởng trường chuyên, lớp chọn.
Thành phố Hà Tĩnh cần có giải pháp căn cơ để xây dựng mạng lưới trường lớp.
đáp ứng yêu cầu phát triển của thành phố.
Hôm nay, Ban Tuyên giáo Tỉnh ủy Hưng Yên đã tổ chức hội nghị.
Giới thiệu sách Cách mạng tháng 8 ở tỉnh Hưng Yên.
Tới các cán bộ, đảng viên và nhân dân tỉnh Hưng Yên.
Cách mạng tháng 8 ở Hưng Yên ghi dấu một giai đoạn lịch sử vẻ vang.
Của thời kỳ đấu tranh đầy gian khổ, bền bỉ với những cống hiến.
Đóng góp, hy sinh to lớn của Đảng bộ và nhân dân Hưng Yên.
Vì độc lập tự do của Tổ quốc.
Cuốn sách Cách mạng tháng 8 ở Hưng Yên cung cấp những tư liệu lịch sử.
Khắc họa lại quá trình hình thành và phát triển của tổ chức đảng.
Tiến tới thành lập Đảng bộ tỉnh Hưng Yên.
Đồng thời, trình bày quá trình Đảng bộ tỉnh Hưng Yên tích cực đấu tranh.
Chống địch khủng bố, chuẩn bị lực lượng tiến tới khởi nghĩa vũ trang.
Giành chính quyền về tay nhân dân trong cách mạng tháng 8 năm một nghìn chín trăm.
Việc phát hành sách Cách mạng tháng 8 ở Hưng Yên sẽ giúp cán bộ.
Đảng viên, nhân dân tỉnh Hưng Yên và bạn đọc hiểu thêm về truyền thống.
Anh hùng cách mạng của Đảng bộ và nhân dân tỉnh Hưng Yên.
trong cách mạng tháng tám năm một nghìn chín trăm bốn mươi năm
Tối ngày 24 tháng 8, liên hoan những bài ca đi cùng năm tháng.
Thành phố Cần Thơ lần thứ 8 năm 2016 đã bế mạc tại Trung tâm Văn hóa thành phố.
Liên hoan do Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch, Thành đoàn, Sở Giáo dục và Đào tạo.
Bộ Chỉ huy Quân sự, Đài Phát thanh Truyền hình thành phố Cần Thơ phối hợp tổ chức.
Liên hoan những bài ca đi cùng năm tháng thành phố Cần Thơ lần thứ 8 2016.
Đã thu hút gần 400 diễn viên tham gia với 90 tiết mục.
Ở các thể loại đơn ca, song ca, tam ca, tốp ca của 25 đơn vị.
Đây là dịp để cán bộ viên chức, học sinh, sinh viên được giao lưu học hỏi.
Đồng thời góp phần thúc đẩy cho phong trào văn hóa văn nghệ của thành phố Cần Thơ ngày càng phát triển.
Sau 6 ngày diễn ra sôi nổi với nhiều tiết mục được dàn dựng công phu.
Liên hoan những bài ca đi cùng năm tháng thành phố Cần Thơ lần thứ 8 2000.
Chứng kiến sự vươn lên giành giải cao ở những đơn vị mới.
Giải nhất thuộc về các tiết mục Lá cờ Đảng ở thể loại tốp ca quận Ô Môn.
Ngẫu hứng Lý Ngựa Ô ở thể loại tam ca của quận Bình Thủy.
Mời anh ghé thăm quê em ở thể loại song ca và Theo bước chân người ở thể loại đơn ca của quận Ninh Kiều.
Hướng đến kỷ niệm 71 năm ngày Cách mạng tháng 8 và Quốc khánh ngày hai tháng 9.
Liên đoàn Quần vợt Việt Nam đã phối hợp với Sở Văn hóa và Thể thao Đà Nẵng.
Liên đoàn quần vợt Đà Nẵng tổ chức giải quần vợt vô địch quốc gia.
Cúp Viettravel 2016 diễn ra từ ngày 25 đến ngày 30 tháng 8.
Tham dự giải năm nay bao gồm 70 vận động viên đến từ 13 đoàn vận động viên.
Tranh tài tại 5 nội dung gồm đơn nam, đơn nữ, đôi nam, đôi nữ, đôi nam nữ.
Các trận đấu hứa hẹn sẽ diễn ra sôi nổi, quyết liệt, cống hiến cho khán giả nhiều trận đấu hay và có chất lượng chuyên môn cao.
Giải cũng sẽ chứng kiến sự trở lại của tay vợt số 1 Việt Nam Lý Hoàng Nam, đội Bình Dương.
Giải đấu được tổ chức thường niên là cơ sở lựa chọn các vận động viên có thành tích tốt nhất.
Cho các suất tham dự giải quần vợt quốc tế Việt Nam Open 2016 vào tháng 10.
Các tay vợt có thứ hạng cao nhất trên bảng xếp hạng của Liên đoàn quần vợt Việt Nam.
Sẽ tham dự giải các cây vợt xuất sắc Việt Nam 2016 vào tháng 12 tại Nghệ An.
Và tuyển chọn các thành viên đội tuyển quốc gia tham dự Davis Cup, Fed Cup.
Trong phần tin quốc tế, chính phủ Colombia và Pháp.
Ký thỏa thuận ngừng bắn lịch sử.
Động đất tại Italy, số người thiệt mạng tăng lên 159 người.
Chính phủ Colombia và nhóm phiến quân FARC của nước này vừa ký một thỏa thuận hòa bình lịch sử.
Chính thức đặt dấu chấm hết cho hơn 5 thập kỷ xung đột.
Tuyên bố chung được đưa ra tại La Havana, Cuba.
Trong đó hai bên nêu rõ chính phủ Colombia và Pháp.
Đã kết thúc thành công quá trình đàm phán và đạt được một thỏa thuận chắc chắn, đầy đủ và cuối cùng.
Về việc kết thúc xung đột và xây dựng một nền hòa bình ổn định dài lâu tại đất nước này.
Tại lễ ký, cả hai bên đã nhất trí sẽ phối hợp để giải quyết các vấn đề xã hội.
Mang đến công lý cho các nạn nhân của cuộc xung đột và xây dựng nền hòa bình ổn định bền vững.
Sau khi thỏa thuận được ký kết, các tay súng FARC sẽ bắt đầu rời khỏi căn cứ đóng quân.
Tại vùng rừng núi Colombia và chuyển vào các trại giải trừ quân bị của Liên Hợp Quốc.
Hiện đang giúp giám sát lệnh ngừng bắn tại quốc gia này.
Trong suốt 5 thập kỷ xung đột giữa chính phủ Colombia và FARC.
Ước tính 220.000 người đã thiệt mạng và hàng triệu người mất nhà cửa.
Tòa án tối cao Brazil đã bác bỏ đề nghị của Tổng thống đang bị đình chỉ Dilma Rousseff.
Về việc hoãn phiên điều trần trước Thượng viện.
Trong đó, cơ quan lập pháp này sẽ xem xét vấn đề bãi nhiệm bà.
Theo tuyên bố của tòa, thẩm phán đứng đầu tòa án tối cao Ricardo Lewandowski cho biết.
Ông cũng như tòa án tối cao không có quyền đưa ra phán quyết đối với vấn đề này.
Do đây là quyết định của Quốc hội.
Nhóm luật sư của bà Rousseff trước đó đã nhiều lần đệ đơn kháng cáo yêu cầu hoãn cuộc điều trần.
Nhưng đều bị bác bỏ.
Tổng thống Rousseff bị cáo buộc vi phạm luật trách nhiệm tài chính do đã sửa đổi các con số thống kê.
Nhằm giảm bớt tỷ lệ thâm hụt ngân sách năm 2015.
Và đã sử dụng kinh phí bổ sung không có trong dự toán ngân sách mà không có sự đồng ý của Quốc hội.
Trong phiên họp ngày 25 tháng 8 tới đây tại Thượng viện.
Nếu 54 nghị sĩ tương đương 2 phần 3 số ghế thượng viện bỏ phiếu đồng ý.
Thì bà Rousseff sẽ chính thức bị bãi nhiệm.
Một trận động đất mạnh xảy ra ngày hôm qua đã làm rung chuyển miền trung Myanmar.
Gây hư hại gần 100 ngôi chùa Phật giáo cổ xưa ở cố đô Bagan.
Cơ quan khảo sát địa chất Mỹ cho biết.
Trận động đất 6,8 độ Richter có tâm chấn ở điểm cách thị trấn Chok.
Phía nam Bagan khoảng 25 cây số về phía tây.
Theo Bộ Tôn giáo và Văn hóa Myanmar, ít nhất 94 ngôi chùa gạch ở Bagan bị hư hỏng.
Bagan hay còn được gọi là Pagan có hơn 2.200 cấu trúc.
Bao gồm chùa và đền thờ, được xây dựng từ thế kỷ thứ 10 đến thế kỷ thứ 14.
Bagan nằm ở miền trung Myanmar, từng là thủ đô của nước này từ thế kỷ thứ 9 đến thế kỷ 13.
Và hiện là điểm thu hút khách du lịch hàng đầu.
Cảnh sát tại Pokoku.
cách tâm chấn khoảng 70 cây số, cho biết tại đây có một người thiệt mạng và một người bị thương.
Bộ Phúc lợi Xã hội, Cứu trợ và Tái định cư Myanmar báo cáo.
Có hai trường hợp thiệt mạng khác ở gần làng Titabe.
Tính đến thời điểm hiện tại, đã có ít nhất 159 người thiệt mạng.
Và vẫn còn nhiều người mắc kẹt trong đống đổ nát.
Sau trận động đất mạnh 6,2 độ Richter tại miền trung Italy.
Thị trấn Accumoli ở miền trung Italia là một trong bốn thị trấn.
Bị ảnh hưởng nặng nề nhất của trận động đất xảy ra ngày 24 tháng 8.
Mọi công tác cứu hộ vẫn đang được khẩn trương tiến hành.
Nhằm giải cứu những người còn sống sót trong đống đổ nát.
Trong những phát biểu đầu tiên sau trận động đất.
Thủ tướng Italia Matteo Renzi cho biết sẽ trực tiếp tới các khu vực bị ảnh hưởng.
Để chỉ đạo công tác cứu hộ và khẳng định.
Chính phủ cam kết sẽ không bỏ sót bất cứ một ai, một gia đình hoặc một cộng đồng nào.
Sau 9 giờ bị chôn vùi dưới đống đổ nát, lực lượng cứu hộ đã cứu sống một cụ ông 65 tuổi. Họ vẫn đang tiếp tục tìm kiếm bởi.
Còn hy vọng tìm thấy những người sống sót. Chính phủ Đức đã thông qua chiến lược mới về phòng vệ dân sự.
Để phù hợp với tình hình mới và phòng khi xảy ra các trường hợp căng thẳng.
Hoặc khi tình trạng phòng vệ chiến tranh được ban bố.
Khái niệm phòng thủ dân sự mới sẽ cho phép chính phủ Đức.
Có phản ứng nhanh chóng và hiệu quả trong các trường hợp khẩn cấp.
Khái niệm phòng vệ dân sự mới cũng chú trọng biện pháp đảm bảo cung ứng cho nhân dân.
Trong các trường hợp khẩn cấp khi có chiến tranh hay thảm họa.
Trong các trường hợp này, người dân phải chủ động tích trữ đủ lương thực cho 10 ngày.
Nước uống cho 5 ngày, thuốc men, chăn nến, đèn pin, gỗ và tiền mặt.
Trong khi chờ các biện pháp xử lý của nhà nước.
Ngoài ra, khi có biến cố, hệ thống tin báo động sẽ lập tức được gửi tới người dân.
Qua tất cả các kênh và thiết bị thông tin.
Chính phủ cũng có trách nhiệm kiểm tra lượng thuốc chống đậu mùa và kháng sinh dự trữ.
Các điểm khử độc cũng được thiết lập để điều trị tại chỗ.
Trong trường hợp xảy ra tấn công nguyên tử, sinh học hay hóa học.
Ngoài ra, 140 điểm tích trữ xăng dầu cũng được thiết lập.
để cung cấp nhiên liệu đủ dùng trong vòng 90 ngày.
Cơ quan quản lý không gian mạng Trung Quốc cho biết.
Giới chức nước này đã công bố một tài liệu về quản lý Internet.
Nhằm tăng cường an ninh mạng.
Động thái này diễn ra trong bối cảnh ngày càng có nhiều nguy cơ.
Xảy ra các vụ tin tặc tấn công mạng và đánh cắp thông tin.
Các tiêu chuẩn quốc gia mang tính bắt buộc.
Của Trung Quốc sẽ được áp dụng nhằm kiểm soát các lĩnh vực bảo vệ cơ sở.
Tầng công nghệ thông tin quan trọng cũng như các mạng lưới bí mật.
Giới chức Trung Quốc sẽ đẩy nhanh việc áp dụng các tiêu chuẩn trong an ninh mạng.
Bảo vệ thông tin cá nhân, chia sẻ thông tin an ninh mạng và các lĩnh vực khác.
Bên cạnh đó, quy định mới cũng yêu cầu thống nhất các tiêu chuẩn quốc gia.
Về an ninh mạng và thiết lập mạng lưới chia sẻ thông tin nhằm giảm gánh nặng.
Cho các công ty, đồng thời tăng cường an ninh toàn bộ hệ thống mạng của quốc gia.
Theo kết quả một cuộc khảo sát trực tuyến thực hiện hồi tháng 6 vừa qua.
Có 54% số người được hỏi cho rằng thông tin cá nhân của họ bị rò rỉ trên internet.
Và có tới 84% trong số đó cho biết bản thân họ là nạn nhân của việc này.
Quý vị và các bạn thân mến, chương trình thời sự của chúng tôi đến đây xin được kết thúc.
Thân ái chào tạm biệt.